Ủy ban An toàn giao thông quốc gia tổ chức trao giải báo chí tuyên truyền an toàn giao thông năm 2015.
Đây là cuộc thi thu hút đông đảo sự tham gia của đội ngũ các nhà báo trên cả nước.
Phản ánh sâu sắc những vấn đề nóng và mới phát sinh trong lĩnh vực an toàn giao thông.
Cuộc thi được phát động từ cuối năm 2015, đến nay ban tổ chức đã nhận được 1.266 tác phẩm.
Phản ánh xung quanh vấn đề bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên cả năm lĩnh vực.
Đường bộ, đường sắt, đường thủy, đường hàng hải và đường hàng không.
Trong đó nhấn mạnh vấn đề quản lý, những bất cập vi phạm trong quá trình thi công xây dựng.
Nâng cấp cơ sở hạ tầng, công tác tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm, các vấn đề liên quan đến phương tiện.
Người lái, ý thức của người tham gia giao thông, thực trạng giao thông nông thôn miền núi.
Cuộc thi đã lựa chọn được 33 tác phẩm đạt giải, phản ánh sâu sắc hơi thở cuộc sống.
Đấu tranh với hành vi sai trái và tôn vinh những tấm gương sáng điển hình trong công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Cuộc thi là một trong những giải thưởng uy tín, khẳng định vai trò tiên phong của báo chí.
Trong nhiệm vụ chính trị quan trọng, góp phần giảm tai nạn giao thông.
ùn tắc giao thông, góp phần xây dựng văn hóa giao thông cho cộng đồng.